Ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra hàng loạt các quán bar, nhà hàng phức tạp về an ninh trật tự.
Qua kiểm tra các cơ sở trên, hầu hết những điểm bị kiểm tra.
Đều vi phạm các quy định về thời gian hoạt động, vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tối ngày 15 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an quận 1.
Và các đơn vị nghiệp vụ khác bất ngờ ập vào một số quán bar trên địa bàn quận 1 để kiểm tra hành chính.
Thời điểm cơ quan công an ập vào, có hơn 150 khách đang sử dụng dịch vụ của nhà hàng.
Trong đó có hàng trăm người vừa uống rượu bia lắc lư theo nhạc.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã yêu cầu 34 đối tượng nghi vấn sử dụng chất ma túy đi kiểm tra.
Nhiều người trong số này có thái độ chống đối, không đồng ý làm theo yêu cầu của lực lượng chức năng để trì hoãn việc về trụ sở.
Để phòng ngừa và ngăn chặn vấn nạn, đặc biệt trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán năm nay.